Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 2 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bị can Vương Mạnh Giác, trú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Được biết, Giác là đối tượng từng có hai tiền án về các tội sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Và sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Trước đó vào trưa ngày 23 tháng 7, tiến hành kiểm tra căn nhà ở tổ 35 khóm Đông Thạnh, phường Mỹ Thạnh do Giác thuê.
Lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Giác đang chở hai thùng xốp.
Bên trong có chứa 120 chai thuốc bảo vệ thực vật giả nhãn hiệu Fila và Amistartop để đi giao cho khách.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Giác.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 259 chai thuốc bảo vệ thực vật giả nhiều nhãn hiệu của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Zygenta Việt Nam 1.790 tem nhãn, hơn 1.000 vỏ nắp chai.
Cùng nhiều máy móc dụng cụ, nguyên vật liệu để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả.
giác gai nhận vào khoảng cuối tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai

Giác bắt đầu sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả các nhãn hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Zygenta Việt Nam rồi đem đi bán.
Hàng trăm kg thực phẩm đông lạnh đã hết hạn sử dụng, đồ hải sản đã chuyển màu đen.
Nhưng vẫn được bày bán tại một cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại phố Gát, phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì.
Vụ việc vừa được phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Thọ phát hiện và xử lý.
Quá trình kiểm tra hàng, phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã phát hiện và tạm giữ.
10 kg thực phẩm đông lạnh bao gồm các loại chả cá, chân gà rút xương, phô mai que, ba chỉ bò, mực, tôm.
Đây là những thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, đã hết hạn sử dụng.
Thậm chí có những thực phẩm đã hết hạn cách đây một năm hiện đã bốc mùi hôi thối và chuyển màu.
Toàn bộ số thực phẩm trên đã được cơ quan chức năng lập biên bản, đồng thời tiến hành hoàn thiện hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can với 5 đối tượng gồm Trần Văn Thưởng, Trần Trung Dũng cùng chú ở huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Phạm Hồng Sơn, Nguyễn Thúy Hằng cùng chú ở thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam và Trần Thanh Dương, chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào ngày 20 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã triệt phá đường dây.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 4 điện thoại di động các loại, 150 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe ô tô.
Bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe mô tô và nhiều máy móc phương tiện sử dụng để làm giả tài liệu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn đăng thông tin quảng cáo trên mạng xã hội Facebook.
Sau đó làm giả các bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe các loại, bán cho khách hàng với giá từ 800.000 đồng đến 3 triệu đồng một bộ.
Theo đó, từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 7 năm 2022, các đối tượng đã làm giả khoảng 2.500 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe và thu lợi bất chính trên 5 tỷ đồng.
Mặc dù lực lượng công an và các phương tiện thông tin đại chúng đã cảnh báo về việc lừa đảo đưa người đi lao động tại Campuchia.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp vẫn bị mắc lừa các đối tượng xấu.
Người lao động phải làm việc trong môi trường khắc nghiệt, thậm chí bị hành hạ về tinh thần và thể xác.
Một số trường hợp đã cầu cứu người thân và phải bỏ một khoản tiền lớn để chuộc nạn nhân.
Ghi nhận của ANTV tại tỉnh Đắk Lắk.
Hơn một tháng khi được giải cứu khỏi Campuchia, trên tay của anh Nam vẫn còn những vết sẹo cháy xém do bị trích điện khi không hoàn thành chỉ tiêu lao động.
Không còn cách nào khác, gia đình anh Nam vay mượn số tiền 160 triệu đồng để chuộc anh Nam về. Dù đã về tới quê.
Nhưng những ám ảnh tinh thần về những ngày lao động tại Campuchia vẫn còn trong tâm trí của anh.
Giao chỉ tiêu cao và em không làm được nên là nó lợi dụng và hành hạ em, dí điện và bỏ đói em.
Xong rồi đến ngày 13 tháng 4 thì 13 tháng 4 thì nó gọi về cho gia đình và uy hiếp.
Thì lúc đấy gia đình chuyển tiền sang và thuê xe taxi từ bên này sang đấy.
Và ngày 14 thì lúc đấy thì em được về tới Sài Gòn.
Trong hoàn cảnh tương tự, vì nhẹ dạ cả tin nên anh Thắng cũng rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Tuyển dụng lao động làm việc ở Campuchia với mức lương khởi điểm là 800 đô la Mỹ một tháng.
Tuy nhiên, khi sang đến Campuchia, anh Thắng bị giám sát chặt chẽ, bị bóc lột sức lao động và phải.

Theo cơ quan công an, việc lừa đảo đưa người sang Campuchia làm việc chui đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đối tượng thông qua các tài khoản Facebook để tiếp cận.
Lừa đảo và đưa người vượt biên sang làm việc tại Campuchia. Phối hợp với lại.

Đối với lại các cái trường hợp bị lừa vừa qua cũng như là đối thanh thiếu niên trên địa bàn. Ủy ban nhân dân xã là cũng tuyên truyền bằng loa đài thường xuyên hàng ngày để nhân dân mình là nắm được.
Đồng thời sau khi đó là cũng vận động họ.
Tức là đi làm những cái chỗ mà nó có chính thức.
Ví dụ ở Đồng Nai, Bình Dương là có những chỗ mà chính hãng.
Để đi làm, họ đừng đi làm.
Qua mạng hoặc này kia là nó sợ họ chiêu lừa.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân hết sức cảnh giác với các thủ đoạn dụ dỗ việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Đồng thời, khi phát hiện có đối tượng rụ rỗ với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ kịp thời.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Bộ Xây dựng đặt mục tiêu đến năm 2000.
30 hoàn thành đầu tư xây dựng 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân khu công nghiệp.
Theo tính toán của Ngân hàng Nhà nước, để hoàn thành mục tiêu này,
Nguồn vốn có thể dao động khoảng từ 600.000 tỷ đồng đến 1 triệu tỷ đồng và thực hiện trong vòng 10 năm.
Đến nay, cả nước đã hoàn thành 301 dự án nhà ở xã hội, khu vực đô thị, nhà ở công nhân.
Với quy mô 156.000 căn, tổng diện tích 7,8 triệu m2.
Toàn quốc đang triển khai 401 dự án.
quy mô một trăm năm mươi sáu căn tổng diện tích bảy tám triệu m hai
quy mô bốn trăm năm mươi năm căn
Bước sang tháng 8, xu hướng đua tăng lãi suất vẫn tiếp tục nóng khi nhiều ngân hàng vừa điều chỉnh lãi suất huy động tại nhiều kỳ hạn.
Mức tăng dao động trong khoảng từ 0,1 đến 0,6% một năm so với hồi đầu tháng trước.
Một số ngân hàng như AB Bank, ACB, Sacombank điều chỉnh 0,5% một.
Năm. Ngân hàng có mức tăng lãi suất tiết kiệm mạnh nhất hiện nay là Sacombank.
Khi cộng thêm 0,65% một năm cho tiền gửi 9 tháng tại quầy và online.
Từ ngày 9 tháng 8 năm 2022 đến ngày 15 tháng 6 năm 2026.
Đường mía nhập khẩu từ 5 nước Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia và Myanmar.
Có nguồn gốc nguyên liệu từ Thái Lan sẽ bị Việt Nam áp thuế chống bán phá giá, chống trợ cấp tới hơn 47.
Quyết định này được Bộ Công Thương đưa ra ngày 1 tháng 8.
Dựa trên cơ sở quá trình điều tra khách quan, minh bạch theo cam kết quốc tế.
Trường hợp đường nhập khẩu từ 5 quốc gia trên chứng minh được sản xuất từ mía thu hoạch tại chính nước của họ.
Sẽ không bị áp dụng các biện pháp chống lẩn tránh.
Thưa quý vị, giá xăng trong những ngày gần đây đã giảm đáng kể so với thời gian cao điểm.
Nhưng điều đáng nói là dù xăng dầu đã giảm khá sâu.
Nhưng hiện tại thì nhiều mặt hàng, nhất là hàng thiết yếu.
Chỉ giảm nhỏ giọt hoặc giữ giá cũ mà chưa điều chỉnh theo giá xăng dầu.
Trong khi xăng dầu là một trong những yếu tố quan trọng quyết định.
Giá xăng dầu và ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ngay sau đây.
Tại cửa hàng bánh mì trong chợ Đồng Sa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dù xăng dầu đã giảm khoảng 20.
Nhưng các nguyên liệu để làm bánh mì của cửa hàng này vẫn giữ nguyên.
Thậm chí một số mặt hàng như trứng, bột còn tăng giá.
Vì vậy nên chủ cửa hàng vẫn chưa thể giảm giá bán.
Về cái mặt hàng nguyên liệu của mình làm thì nó có nên.
Nhưng mà từ đợt xăng giảm thì là vẫn đứng cái giá đấy, nó chưa có xuống về tí nào.
Còn như trứng gà nhập trong nước thì vẫn thấy tăng.
Còn nguyên liệu bánh mì bột bủng đây thì nó chỉ ít thôi.
Mỗi cái bột này nó lên một ít.
Thì là nên từ trước đợt vẫn còn cái giá xăng đắt như đợt giá xăng 31 vừa rồi.
Ừ, giá xăng nó giảm nhưng mà chưa thấy các mặt hàng giảm.
Xăng thì có giảm nhưng mà thực phẩm thì với lại mọi đồ thì nó không giảm mấy.
Em cũng mong muốn là mọi người giảm đi một chút để cho người dân dễ tiêu thụ, dễ bán hàng, dễ mua hàng hơn đấy.
Tại một số chợ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giá thịt lợn bình quân khoảng 90 đồng một kg.
Nhưng hiện tăng lên 120 đồng một kg.
thịt ba chỉ tăng lên mức một trăm bốn mươi năm đến một trăm năm mươi đồng một kg
Đến 150 đồng một kg.
Kg, thịt sấn mông có giá 140.000 đồng một kg. Do giá.
Lợn tăng cao nên lượng người mua cũng giảm rõ rệt. Số hàng hóa cung ứng ra.
Thị trường từ các tiểu thương cũng có phần hạn chế hơn trước.
Việc giá xăng dầu giảm là tín hiệu tốt đối với người dân.
Thế nhưng các mặt hàng thiết yếu chưa điều chỉnh theo giá xăng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của nhiều người.
Các cơ quan chức năng cần nhanh chóng thực hiện các chính sách hợp lý.
Để ổn định các mặt hàng trên thị trường.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.